các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Đề gì đó thôi chứ còn cũng không nghĩ là nghĩ thôi chứ còn cũng không chẩn đoán thực sự là do não hoặc là tim mạch.
gây chấn động hoang mang dự luận
Lúc này, ngoài công tác truy tìm nguồn gốc của những ly trà sữa, cơ quan điều tra quyết định tăng cường lực lượng, âm thầm tiến hành xác minh các mối quan hệ của cả Yến, Hạnh và Lý.
Bên cạnh đó còn đặc biệt chú ý đến mâu thuẫn có thể phát sinh trong quá trình các điều dưỡng viên chăm sóc bệnh nhân.
Trong quá trình làm việc với chị Yến có nổi lên là chị Yến khai báo là có cái tin nhắn.
Thời gian vừa qua là có cái tin nhắn mà nhắn số lạ, nhắn tin cho chị.
Chồng chị ngoại tình.
Chúng tôi là tập trung vào cái mối quan hệ của chị Yến.
Phải xác định cái nhất là làm việc với bệnh viện xem là cái mối quan hệ của chị Yến ở đây là có mâu thuẫn với ai không.
Cái thứ hai là trong quá trình điều trị bệnh nhân thì chị Yến có mâu thuẫn với ai.
Ngoài ra để làm việc với chị Yến và gia đình chị Yến.
Cùng với chính quyền thì xem là chị Yến ở địa phương là có nổi lên cái vấn đề gì.
Thứ hai là ngoài ra thì nghe thông tin thì cái nội dung đến ngoại tình đấy thì chúng tôi cũng làm việc với chồng chị Yến.
Đấy, để xác định xem là có cái sự việc xảy ra hay không.
Thì trong quá trình làm việc chồng chị Yến thì chị Yến được khai, chồng chị Yến được khai báo là anh Quyền.
Anh Quyền là khai là coi như là không có mối quan hệ gì cả.
Thì chúng tôi ngoài cái đấy ra thì chúng tôi là xác minh.
Số điện thoại mà tin nhắn đến thì chúng tôi kiểm tra bằng cái biện pháp nghiệp vụ thì chúng tôi ra này xác định cái số này là sim rác.
Đến lúc này, cơ quan điều tra cũng chưa thấy tài liệu nào thể hiện sự bất hòa trong các mối quan hệ của chị Lý, chị Hạnh, cũng như mối quan hệ giữa Yến, Lý, Hạnh.
Về phần xác minh nguồn gốc của các ly trà sữa, thì sau khi rà soát hơn chục cửa hàng trà sữa trong thành phố Thái Bình và một số huyện lân cận.
Cơ quan điều tra đã khoanh vùng được một cửa hàng có địa chỉ tại số 13A, đường Lê Quý Đôn, thành phố Thái Bình.
Trải qua quá trình bí mật điều tra xác minh đối tượng.
Cơ quan điều tra đã khám phá ra một tình tiết vô cùng bất ngờ.
Đó là Lại Thị Kiều Trang, là con cô ruột của chị Đàm Thị Hải Yến.
Chúng tôi xác định cái người bị chết không hề có mâu thuẫn.
Mà cái người được nhắm gửi trà sữa là chị Yến.
Thì chúng tôi đi tìm các mối mâu thuẫn của chị Yến.
Thì chị Yến không có.
Thì chúng tôi mới xác định là nếu mà Yến không có.
Mà Yến ở cùng chồng và hai con.
Thì ngoài Yến ra có thể là nhắm vào chồng.
Thì đi vào các mối quan hệ của Quyền, tức là chồng Yến.
Thì Quyền này cũng không toát lên được cái mâu thuẫn gì.
Chỉ có toát lên có một cái vụ là xích mích đánh nhau nhỏ thôi.
Cho nên tôi nghĩ nếu vậy thì chỉ có nhắm vào Yến và Quyền.
Cho nên Yến đã không có quan hệ ngoài luồng.
Không có mâu thuẫn thì chỉ có quyền.
Một là mâu thuẫn tư thù.
Hai là quan hệ ngoài luồng.
Ngoài các kế hoạch điều tra từ trước.
Lúc này, các trinh sát viên của công an thành phố Thái Bình.
Nhận thêm nhiệm vụ xác minh tất cả các mối quan hệ.
Của anh Phạm Văn Quyền.
Chồng của chị Đàm Thị Hải Yến.
Đi vào các mối quan hệ của.
Quyền tức là Chồng Yến.
Thì Quyền này cũng không toát lên được cái mâu thuẫn gì.
Chỉ có toát lên có một cái vụ là xích mích đánh nhau nhỏ thôi.
Từ kết quả xác minh trên.
Cộng với tin nhắn nạc danh tố anh Quyền ngoại tình.
Gửi đến số máy của chị Yến.
Mà các điều tra viên đã thu thập được trước đó.
Là cơ sở để cơ quan điều tra loại trừ khả năng.
Mâu thuẫn phát sinh từ thù tức cá nhân.
Và tập trung cho giả thuyết.

Là mâu thuẫn xuất phát từ tình ái.
Cùng lúc với việc đi tìm lời giải có hay không.
Quan hệ ngoài hôn nhân của Quyền.
Cơ quan điều tra cũng đặt ra câu hỏi.
Về mối quan hệ giữa Lại Thị Kiều Trang với Quyền.
Trong lúc công tác rà soát xác minh.
Vẫn đang được thực hiện khẩn trương.
thì ngày mười sáu tháng mười hai năm hai nghìn mười
Viện Khoa học Hình sự Bộ.
Công an đã có kết luận giám định.
Trong 4 cốc trà sữa gửi tới giám định.
Đều có chất độc natri cyanua.
Viện Khoa học Hình sự.
Tiếp nhận các mẫu vật liên quan.
Bao gồm có 4 cái cốc ghi là cốc trà sữa.
Trong bốn cái cốc đó.
Có một cốc đã sử dụng rồi.
Và trong.

Vẫn còn cái ống hút cắm.
Ở cái đầu cốc.
Ba cái cốc còn lại thì chưa được sử dụng.
Kết quả giám định cho thấy.
Chứa trong cả bốn cái cốc này.
Đều có chứa.
Natri cyanua là cái hóa chất.
Rất độc với người.
Và động vật.
Có liều gây chết đối với người.
Qua đường tiêu hóa.
Trên 1 kg thể trọng.
Kết luận này phần nào củng cố niềm tin.
Của cơ quan điều tra.
Về việc nạn nhân Nguyễn Thị Hạnh tử vong.
Có liên quan đến chất độc cyanur.
Trong các cốc trà sữa.
Sau khi mà.
Mà có kết luận.
Của Viện Khoa học Hình sự.
Bộ Công an là xác định là trà sữa nó có chất độc.
Đấy thì chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo.
Và được lãnh đạo là đồng ý.
Cho xác lập chuyên án để tập trung.
Xác minh làm rõ.

xác minh làm rõ đối tượng
Là xác định nguyên nhân cái chết.
ngày hai mươi năm tháng mười hai năm hai nghìn mười
Cơ quan điều tra công an thành phố Thái Bình.
Đã ra quyết định khởi tố.
Vụ án hình sự giết người.
Để tiến hành điều tra.
Lệnh bắt tạm giam.
Giữ Lại Thị Kiều Trang.
Về cơ quan điều tra để lấy lời khai.
Phục vụ công tác điều tra phá án.
Được phê duyệt.
Nhiệm vụ bắt giữ đối tượng.
Được giao cho các trinh sát viên.
Dày dặn kinh nghiệm.
Của đội hình sự công an thành phố Thái Bình. Nếu mình triệu tập ở nhà hoặc nơi ở, ở nhà, nơi ở hoặc nơi làm việc thì nơi làm việc lúc đấy là hết giờ làm rồi.
Triệu tập mà phía gia đình người ta cũng có nhiều cái nó gây cản trở cho việc điều tra cũng như là việc mà triệu tập mình, triệu tập đối tượng. Thì chúng tôi tiến hành xin ý kiến và xin ý kiến chỉ đạo của trưởng ban chuyên án và tiến hành triệu tập.
Ngay khi mà đối tượng đang di chuyển.
Trên đường từ thành phố về nhà.
Và khi mà thời điểm thích hợp nhất.
Chúng tôi tiến hành triệu tập đối tượng.
Và đưa trực tiếp đối tượng về cơ quan để làm việc.
Bây giờ nó không phát hiện ra. Chính quyền công nhận tao.
giữ lại tác dụng đoán dụng
Phép hoặc.
Là tay trái. Alo, nhân vật đã đến điểm hẹn, các đồng.
Chí triển khai.
Theo phương án nhé. Nhớ là.